Cảm giác còn se lạnh.
Trưa chiều giảm mây, trời nắng, nhiệt độ cao nhất ngày mai sẽ tăng lên mức từ 26 đến 28 độ.
Một vài nơi xấp xỉ hoặc trên 29 độ.
Thời tiết lạnh về đêm và sáng cùng với độ ẩm trong không khí ở mức khá thấp.
Mọi người nên lưu ý giữ ấm vào thời điểm này.
Khi lưu thông trên đường, cần trang bị thêm khẩu trang để phòng tránh các bệnh về đường hô hấp.
Với các tỉnh duyên hải miền Trung, dự báo trong đêm nay và ngày mai.
Mưa chỉ xảy ra ở các tỉnh từ phía Nam Hà Tĩnh trở vào cho đến Khánh Hòa.
Tuy nhiên mưa phân bố không đều và lượng mưa cũng không nhiều.
Thời gian mưa tập trung chủ yếu vào lúc chiều tối, đêm và sáng.
Còn ở phía bắc của khu vực bao gồm phần phía bắc của Hà Tĩnh, Nghệ An và Thanh Hóa.
Trời ít mưa, ban ngày trời đôi lúc giảm mây và có nắng nhẹ.
Nhiệt độ có xu hướng tăng dần từ Bắc vào Nam, cao nhất trưa chiều giao động từ 25 đến 28 độ.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Và từ 28 đến 30 độ đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Lui xuống phía Nam, Nam Bộ mưa rông vẫn còn xảy ra ở mức độ rải rác.
Tuy nhiên mưa không mang tính chất liên tục mà xuất hiện đan xen.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày vẫn giao động ở mức từ 30 đến 32 độ.
Ở khu vực Tây Nguyên vẫn duy trì trạng thái thời tiết ổn định với tiết trời có nắng.
Chiều tối và đêm mưa rông xuất hiện ở một vài nơi.
Với mức nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Trên biển, gió đông bắc tại khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm huyện đảo Hoàng Sa, có cường độ khoảng cấp 6, biển động, gây khó khăn cho tàu thuyền lưu thông.
Các vùng biển phía Nam chịu ảnh hưởng bởi rãnh áp thấp có trục khoảng từ 8 đến 11 độ vĩ Bắc.
Nên vùng biển từ Bình Thuận cho tới Cà Mau, từ Cà Mau cho tới Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Cũng như khu vực Nam Biển Đông, trong đó có huyện đảo Trường Sa.
Tiếp tục nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Cần cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.